Trong quyết định sửa đổi vừa ban hành vào sáng ngày hôm nay mùng 1 tháng 3, Bộ Y tế cho phép tiêm vaccine Pfizer phòng COVID-19 liều 0,2 ml chứa 10 microgram cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Theo quyết định 457 có hiệu lực kể từ ngày hôm nay, vaccine được phê duyệt có tên là Comirnaty, tên gọi khác là Pfizer-BioNTech COVID-19 vaccine.
Theo quyết định này, thì người từ 12 tuổi trở lên được tiêm mỗi liều 0,3 ml chứa 30 microgram vaccine mRNA COVID-19.
Còn vaccine cho trẻ từ 5 cho đến dưới 12 tuổi mỗi liều 0,2 ml chứa 10 microgram.
Quyết định 457 này có hiệu lực kể từ ngày hôm nay mùng 1 tháng 3, bãi bỏ quyết định số 4035 QD BIT ngày.